Trong đó ông Hiển có nói đến các phát ngôn của bà Nguyễn Phương Hằng livestream trên mạng xã hội.
Ông Hiển cho rằng nội dung phát ngôn của ông là đúng pháp luật, phù hợp với các quy phạm pháp luật dựa trên góc độ nghiên cứu và quy định của pháp luật báo chí.
Thế nhưng bà Hằng cho rằng bài phỏng vấn trên của ông thể hiện sự công kích, gán ghép, quy buộc tội cho bà Hằng.